Ngày 27 tháng 1, Mông Cổ đã quyết định đóng cửa biên giới với Trung Quốc, không cho phép ô tô và khách bộ hành qua biên giới, đồng thời đóng cửa tất cả các trường học.
Tới ngày 2 tháng 3, lệnh này cũng được áp dụng với các địa điểm công cộng khác, các hoạt động tập thể, thi đấu thể thao và ngay cả các hội nghị cũng tạm thời bị hủy.
Ngày 27 tháng 1, chính phủ Hàn Quốc đã nâng mức cảnh báo virus chết người corona lên mức cam, mức cao thứ ba trong thang cảnh báo 4 cấp độ.
Quyết định được đưa ra trong một cuộc họp về ứng phó khẩn cấp với tình hình dịch bệnh do Bộ trưởng Y tế và Phúc lợi Nâng Hu chủ trì diễn ra cùng ngày.
Trước đó, Hàn Quốc đã đưa ra mức cảnh báo vàng.
Phó Chủ tịch Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Iran Ali Asghar Zarian cảnh báo Iran sẽ xóa bỏ tất cả hạn chế theo thỏa thuận hạt nhân, có tên gọi chính thức là Kế hoạch Hành động chung toàn diện.
Ông Ali cho hay nước này có thể làm giàu urani đủ đáp ứng nhu cầu của chính phủ Iran.
Ông cảnh báo trước việc các nước châu Âu đe dọa đưa tranh chấp ra Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Iran sẽ xóa bỏ tất cả hạn chế theo thỏa thuận hạt nhân.
Trước đó, Tehran đã có bước đi thứ năm, đồng thời là cuối cùng trong việc xóa bỏ các nghĩa vụ đối với thỏa thuận hạt nhân do các nước châu Âu tham gia ký thỏa thuận không có hành động tôn trọng các cam kết theo thỏa thuận.
Nga đã hoàn thành thủ tục chuyển giao hệ thống tên lửa phòng không S-400 Triumph thứ hai cho Trung Quốc qua vận tải đường biển.
Chứng nhận bàn giao đã được ký vào tháng 12 năm 2019 tại Trung Quốc.
Hệ thống phòng không S-400 thứ hai bao gồm hai bộ phận của thiết bị phóng, trạm định vị phóng xạ, thiết bị năng lượng, phụ tùng và dụng cụ đã hoàn thành chuyển giao cho Trung Quốc.
Trung Quốc là khách hàng nước ngoài đầu tiên của Nga đặt hệ thống tên lửa đất đối không S-400 Triumph.
Tại Afghanistan, việc phụ nữ nhảy múa trước mặt đàn ông được xem là một điều cấm kỵ.
Tuy nhiên, mới đây một nhóm các vũ công nữ chuyên nhảy vũ điệu Sama truyền thống đã bắt đầu phá vỡ rào cản về định kiến này.
Vũ điệu Sama là một di sản của Afghanistan bắt nguồn từ thế kỷ 13 và rất phổ biến trong cộng đồng Hồi giáo.
Vũ điệu với những động tác nhảy xoáy tròn này vốn chủ yếu do đàn ông biểu diễn.
Tuy nhiên, kể từ đầu năm 2019, cô Fahima Mizale đã sáng lập một trung tâm dạy nhảy Sama cho cả nam giới và phụ nữ tại thủ đô Kabul.
Bộ Văn hóa Thông tin Afghanistan cho biết.
Đây là lần đầu tiên phụ nữ được biểu diễn Sama tại quốc gia Trung Á này.
Nhóm nhảy của cô Fahima bao gồm 20 vũ công cả nam lẫn nữ, luyện tập khoảng 3 lần một tuần.
Và đã tham gia vào một số buổi trình diễn chính thức như các lễ hội khiêu vũ địa phương.
Dù vẫn bị nhiều người phản đối, nhóm nhảy của cô cũng đã được xuất hiện trong một số lễ nghi quan trọng và nhận được nhiều hưởng ứng.